Tại tỉnh Đắk Lắk, Công an huyện Ea H'leo vừa điều tra làm rõ một nhóm thanh niên buôn làng có hành vi đi chặt hạ một cây gỗ thủy tùng hơn 500 tuổi trên địa bàn xã Ea Ran, huyện Ea H'leo.
Trước đó vào khoảng 1 giờ rạng sáng ngày 15 tháng 10, lợi dụng lúc trời mưa, Y Chuôi Adrong, sinh năm 1998, trú tại thôn Buông Ia Riêng B, xã Ia Rai, cùng với 6 đối tượng trú cùng địa phương đã lẻn vào trạm quản lý khu bảo tồn loài sinh cảnh thông nước, xã Ia Rai để cưa trộm cây thủy tùng hơn 500 tuổi.
Cây thủy tùng bị cưa hạ có chiều dài khoảng 8 mét, đường kính thân cây 80 cm.
Các đối tượng cưa thành nhiều đoạn.
Để dễ dàng vận chuyển. Đến khoảng 9 giờ 30 phút cùng ngày, trong lúc Y Chuôi đang vận chuyển gỗ thủy ra ngoài thì bị công an huyện Ia Hờ Leo phát hiện bắt giữ.